Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Tuyên Quang tổ chức nhiều đoàn đến thăm, tặng quà chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ trên địa bàn tỉnh.
Những hoạt động tri ân các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến vô cùng ý nghĩa và khẳng định.
Đảng và Nhà nước luôn trân trọng, mãi mãi ghi nhớ, biết ơn lớp lớp các thế hệ đi trước đã chiến đấu, hy sinh anh dũng để làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lịch sử lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Trong đó có những đóng góp của quân và dân Tuyên Quang.
Tỉnh Tuyên Quang đề nghị các cấp ủy chính quyền, đoàn thể ở cơ sở tiếp tục thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, đền ơn đáp nghĩa.
Quan tâm chăm lo đời sống vật chất tinh thần đối với gia đình chính sách, người có công, phát huy truyền thống yêu nước, khơi dậy và bồi đắp ý chí cách mạng, niềm tự hào dân tộc cho thế hệ trẻ.